Tổng cục Đường bộ Việt Nam yêu cầu trạm BOT Pháp Vân Cầu Rẽ dừng thu phí trước ngày 10 tháng 6.
Nếu không sao lưu dữ liệu theo đúng quy định.
Trước đó, Tổng cục Đường bộ Việt Nam có quyết định thành lập đoàn kiểm tra công tác sao lưu dữ liệu thu phí.
Tại các trạm thu phí dịch vụ sử dụng đường bộ, trong đó có dự án BOT Pháp Vân Cầu Giẽ.
Sau khi kiểm tra, Tổng cục Đường bộ Việt Nam đã yêu cầu công ty cổ phần BOT Pháp Vân Cầu Giẽ.
Phải thực hiện ngay công tác sao lưu dữ liệu thu phí.
Tuy nhiên, đến ngày 13 tháng 5, công ty này vẫn chưa thực hiện sao lưu theo như yêu cầu.